Thời điểm sau Tết Nguyên đán cũng là lúc mà xảy ra tình trạng nhiều ô tô khách chở quá số người quy định, phóng nhanh, vượt ẩu.
Để hạn chế tối đa vi phạm, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã thực hiện tổng kiểm tra kiểm soát xe khách qua địa bàn.
Qua đó đã phát hiện 140 xe khách vi phạm.
Sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân bằng ô tô khách tăng đột biến, nhất là chiều từ Bắc vào Nam.
Do vậy, vì lợi nhuận, nhiều chủ xe lái xe đã cố tình vi phạm và ngay cả hành khách cũng chấp nhận bị nhồi nhét để tránh thời gian chờ đợi. Do nhu cầu ngày Tết nó tăng cao nên là mình cũng vào miền Nam làm việc nên phải chấp nhận vậy.
tạo điều kiện giúp đỡ người ta trở các cháu về
Và gia đình đi kèm theo thì tôi cũng phải cố gắng người ta tạo điều kiện giúp đỡ người ta chở các cháu về. Và lái xe chúng tôi cũng có một thêm tí lợi nhuận.
Chỉ trong hai ngày 11 và 12 tháng 2, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và lập biên bản 140 trường hợp xe khách vi phạm.
Với các lỗi chủ yếu là chạy quá tốc độ, trở qua số người quy định, vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng đã xử phạt hành chính hơn 170 triệu đồng.
Phòng cảnh sát giao thông đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Đặc biệt là chúng tôi đã sử dụng trên tuyến ngoài camera giám sát.
Chúng tôi đã bố trí 4 máy đo tốc độ để quản lý chặt chẽ tốc độ phân đường của các phương tiện xe khách.
Đối với hành vi mà chở quá số người quy định thì chúng tôi kiên quyết lập biên bản và báo với ban truyền tải của tỉnh kiên quyết sang khách.
Đối với các phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật cũng như là người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe.
Thì chúng tôi kiên quyết tạm giữ phương tiện.
Xa cách cho bà con đến nơi làm việc đầu xuân một cách an toàn, thuận lợi.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục tăng cường lực lượng phương tiện, trang thiết bị.
Đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, kiên quyết xử lý nghiêm đối với những lái xe vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Bảo đảm cho hành trình của người dân được an toàn và thông suốt.